Nhận thấy cây cà phê tại xã Quảng Hòa, huyện Đắk Lông, tỉnh Đắk Nông bị rụng trái, vàng lá bất thường.
Khi bón loại phân bón hỗn hợp NPK thế hệ mới, nhãn hiệu Đầu Trâu của công ty cổ phần phân bón Bình Điền.
Có địa chỉ tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Nghi ngờ phân bón có vấn đề, bà con nơi đây đã cất lượng phân bón còn lại và báo cho chính quyền địa phương.
Công ty phân bón Bình Điền đã đến kiểm tra và cho là nguyên nhân bởi vườn cà phê của bà con bị bệnh từ trước.
Thiếu chất nên không hợp tác với địa phương để có biện pháp hỗ trợ và khắc phục.
Một tháng trước, gia đình anh Mai Tuấn Anh, xã Quảng Hòa mua phân bón hỗn hợp NPK thế hệ mới.
Nhãn hiệu Đầu Trâu của công ty phân bón Bình Điền về bón cho vườn cà phê gần 1,5 hectare.
Khoảng 15 ngày sau khi bón phân, anh Mai Tuấn Anh phát hiện toàn bộ vườn cà phê lá chuyển sang màu vàng úa bất thường và rụng trái hàng loạt.
Và công ty cũng cho hai người xuống và kiểm tra.
Thì họ kiểm tra.
Thì họ kêu là vườn nhà tôi, cây cà nhà tôi là bị tuyến trùng rễ, rễ bị tổn thương từ trước nên là khi mà bỏ phân NPK vào là nó bị sót.
Thì theo tôi thì cái nguyên nhân này là không chính xác, vì tất cả các hộ mua phân bỏ phân này thì đều bị hết.
Còn người ta mua phân khác thì không có bị ảnh hưởng gì.
Nên tôi cảm thấy là cái nguyên nhân này thì tôi chưa thấy nó xác thực và chưa thấy nó đúng.
Theo thống kê, toàn xã Quảng Hòa.
Có 9 hộ dân mua phân bón này với số lượng gần 8,5 tấn.
Số diện tích cà phê bị thiệt hại sau khi bón phân khoảng 9,3 hectare.
Lãnh đạo xã Quảng Hòa cho biết khi xảy ra sự việc.
Phía công ty phân bón Bình Điền không hợp tác với chính quyền địa phương.
Không chịu trách nhiệm đối với vườn cây của người dân trên địa bàn.
Công ty này còn cử người đến thu hồi số phân bón còn lại.
Nhưng địa phương và người dân không đồng ý.
Cây cà phê thì nó khô lá, vàng lá và nó bị thối đọt, trái thì nó rụng.
Và tôi đã có chỉ đạo đối với các hộ gia đình.
Đó là với việc ngay khắc phục biện pháp ban đầu.
Đó là sử dụng cái phân bón lá để giữ lại cái trái.
Và đồng thời sử dụng phân lân để bón gốc.
Để làm sao đó để giữ lại cái trái, một phần trái thôi.
Còn tôi tin chắc rằng đối với cái đợt này.
Thì chắc trái rụng ít nhất là phải trên 70%.
Hiện vụ việc đã được báo cáo lên các cơ quan chức năng để tiến hành điều tra, xác định nguyên nhân.
Xã Quảng Hòa đang phối hợp với các phòng chuyên môn của huyện Đắk Cờ Long.
Tập trung giúp nông dân khắc phục vườn cây tránh bị thiệt hại lớn về sản lượng.
Lãnh đạo công ty phân bón Bình Điền cho biết.
Hiện tại công ty đang liên hệ mời các chuyên gia đến kiểm tra thực tế, xác định nguyên nhân.
Còn việc hỗ trợ nông dân thì công ty chưa tính đến.
Thời gian tới sẽ họp bàn trong ban lãnh đạo rồi mới có phương án cụ thể.